Đứng trước ngưỡng cửa của mùa tuyển sinh mới, các em học sinh và phụ huynh vô cùng lo lắng và bối rối.
Trước việc lựa chọn trường ngành nghề phù hợp với năng lực và sở thích, hiểu được mong muốn đó.
Ngày 22 tháng 4 tại Học viện Báo chí và Tuyên truyền, số 36 Xuân Thủy, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã diễn ra ngày hội tư vấn tuyển sinh năm hai nghìn mười chín.
Nhằm mục đích giải đáp thắc mắc và mang đến cho các thí sinh, các bậc phụ huynh cái nhìn bao quát hơn.
Về Học viện Báo chí và Tuyên truyền, các ngành và chuyên ngành và hình thức tuyển sinh, quy chế, thay đổi trong quy trình tuyển sinh.
Học viện đã tổ chức Ngày hội tư vấn tuyển sinh 2018 AGC Open Day.
Ngày hội đã thu hút hàng nghìn các bạn học sinh trên cả nước quan tâm đến lĩnh vực báo chí.
Ngày hội là cơ hội cho các em học sinh gặp gỡ, giao lưu trực tuyến với đại diện các cán bộ tư vấn tuyển sinh của học viện.
Đồng thời tìm hiểu các thông tin mới nhất về kỳ thi năng khiếu báo chí 2015.
Khi mà em đến Học viện Báo chí này thì em muốn đạt được cái thông tin tư vấn từ các anh chị đấy ạ.
Thời gian thi cũng như là cái khoa năng khiếu báo chí của em muốn thi là sẽ có những tổ hợp môn thi nào.
Cũng như là thời gian, địa điểm, hồ sơ xét tuyển và tất cả các môn thi mà em cần đăng ký.
Hoặc là thời gian hồ sơ cần những cái gì thì các anh chị sẽ tư vấn cho em.
Học viện đã tổ chức thêm nhiều hội thảo hữu ích cùng những chia sẻ kinh nghiệm trong quá trình thi tuyển.
Như hội thảo bí kíp ôn thi năng khiếu báo chí.
Giao lưu cùng nhà báo nổi tiếng. Qua đây, phụ huynh và học sinh có cơ hội tìm hiểu 38 ngành.
Chuyên ngành, chương trình chất lượng cao và chương trình cử nhân quốc tế.
Chuyên ngành chuẩn. Nay cái điểm mới của Học viện Báo chí Tuyên truyền ấy là có tổ chức tuyển sinh ấy, 8 ngành và chuyên ngành mới.
Trong đó có 5 ngành, đó ngành quản lý nhà nước, quản lý công, truyền thông đại chúng, truyền thông đa phương tiện.
Và truyền thông quốc tế.
Hai chuyên ngành chất lượng cao đó là báo chí, chuyên ngành truyền hình chất lượng cao.
Báo chí, chuyên ngành báo mạng điện tử chất lượng cao và một chuyên ngành chính trị học.
Chuyên ngành truyền thông chính sách, đó là những chuyên ngành mới của Học viện Báo chí Tuyên truyền.
Thông qua việc chia sẻ từ các cán bộ tư vấn tuyển sinh và các chuyên gia hàng đầu.
Hy vọng rằng các bạn học sinh sẽ có định hướng đúng đắn cho sự lựa chọn ngành nghề.
Và công việc tương lai, chuẩn bị hành trang để bước vào đời.